Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm.
Nhằm đánh giá kết quả các mặt công tác công an từ đầu năm đến nay, dự báo tình hình và xác định những chủ trương.
Nhiệm vụ công tác trọng tâm, góp phần thực hiện thắng lợi kế hoạch đã đề ra trong năm 2020.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự và phát biểu tại hội nghị.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì hội nghị. Dự hội nghị còn có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban tổ chức Trung ương cùng đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành Trung ương và thành phố Hà Nội.
Biểu dương và ghi nhận những kết quả, thành tích, chiến công của lực lượng công an nhân dân đã đạt được.
Và trân trọng tưởng nhớ, tri ân những cán bộ, chiến sĩ công an nhân dân đã anh dũng hy sinh, bị thương.
trong đấu tranh phòng chống tội phạm trong 6 tháng đầu năm 2016.
Thủ tướng khẳng định những kết quả, thành tích và hy sinh của lực lượng công an nhân dân đã góp phần quan trọng.
Bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội và bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân. Kết quả đạt được trong 6 tháng qua, đặc biệt là việc chiến thắng đại dịch Covid-19 đã minh chứng cho sức mạnh đoàn kết.

tiếp tục phát huy truyền thống ảnh hùng vẻ vang thực hiện tốt sáu điều bác hồ dạy
Tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang, thực hiện tốt 6 điều Bác Hồ dạy.
Tiếp tục triển khai sâu rộng việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ, đoàn kết thống nhất, giữ vững kỷ cương, kỷ luật.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, xứng đáng là lực lượng vũ trang trọng yếu, tin cậy.
Tuyệt đối trung thành của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Lực lượng Công an Nhân dân đã đấu tranh có hiệu quả với các âm mưu thủ đoạn chống phá của các thù địch, phản động, khủng bố, đối tượng cơ hội chính trị.
Không để hình thành công khai hóa tổ chức chính trị đối lập trong nước, giữ vững ổn định chính trị, đảm bảo an ninh chính trị nội bộ.
An ninh kinh tế, an ninh văn hóa, tư tưởng, an ninh xã hội, an ninh dân tộc, tôn giáo, an ninh tại các địa.
Bàn chiến lược giải quyết các điểm nóng về an ninh trật tự như vụ Đồng Tâm, Mỹ Đức, Hà Nội, Mường Tè, vân vân.
Riêng an ninh tôn giáo, nhất là với Thiên Chúa giáo, có nhiều điểm tiến bộ so với năm trước.
Thủ tướng đề nghị lực lượng công an nhân dân tiếp tục bảo đảm tuyệt đối an ninh, an toàn các mục tiêu, công trình trọng điểm.
Các sự kiện chính trị, văn hóa xã hội quan trọng của đất nước.
Bảo đảm tiến độ điều tra các vụ án kinh tế tham nhũng.
Nhất là các vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi chỉ đạo.